Chiều ngày 23 tháng 12 tại Hà Nội, Bộ Ngoại giao phối hợp với Đại sứ quán Thái Lan tại Việt Nam tổ chức tọa đàm đưa ASEAN phát triển xa hơn từ nhiệm kỳ chủ tịch của Thái Lan năm 2019 đến ASEAN gắn kết và chủ động thích ứng trong nhiệm kỳ chủ tịch của Việt Nam năm 2020.
Tại buổi tọa đàm, các đại biểu đã cùng nhau nhìn lại năm chủ tịch rất thành công của Thái Lan vừa qua, đồng thời trao đổi chia sẻ thông tin về trọng tâm của Thái Lan và của Việt Nam, xem những vấn đề nội dung được bạn đưa ra đã giải quyết được đến đâu và liên kết thế nào với chủ đề nội dung được nước Chủ tịch ASEAN 2020 Việt Nam lựa chọn trong thời gian tới.
Năm 2020, Việt Nam chọn chủ đề gắn kết và chủ động thích ứng với mong muốn đưa cộng đồng ASEAN vào giai đoạn phát triển sâu hơn.
Cùng với đó là đưa ASEAN đủ mạnh mẽ để ứng phó với thách thức từ cuộc cạnh tranh với các nước lớn chưa đến.
Tại tọa đàm, các đại biểu cũng cho rằng với nước nào làm chủ tịch ASEAN thì cũng cần kết hợp hài hòa lợi ích quốc gia dân tộc với lợi ích chung của khu vực và cộng đồng ASEAN, xây dựng lập trường chung của ASEAN và những vấn đề chung và ưu tiên, trong đó có ứng phó với những thay đổi mới với tình hình khu vực và quốc tế.